Xin kính chào quý vị và các bạn.
Những cơn mưa rào và rông sẽ tiếp tục diễn ra ở nhiều nơi trên khu vực Đông Bắc Bộ.
Từ nay cho đến khoảng ngày 22 tháng 7.
Mưa rông đến bất chợt trong ngày nhưng vẫn tập trung nhiều hơn về chiều tối và đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng.
Nên nhiệt độ ít có sự biến động, giao động phổ biến là từ 25 đến 34 độ.
Sau đó từ ngày 23 trở đi, mưa sẽ giảm dần cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 2 ngày tới cũng có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Nền nhiệt trong 2 ngày tới cao nhất chỉ ở trong ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Và cũng từ ngày 23 khi mưa rông giảm dần thì nền nhiệt trên khu vực sẽ tăng trở lại.

Hai ngày tới, dọc theo các tỉnh duyên hải miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mưa rông cũng xuất hiện ở nhiều nơi, cục bộ có mưa vừa to và rông mạnh.
Mức nhiệt trên khu vực cũng không quá cao, giao động từ 24 đến 34 độ.
Đến ngày 23, mưa trên khu vực cũng giảm xuống diện vài nơi cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 2 ngày tới mưa rông cũng xảy ra trên diện rộng.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trên khu vực phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Và cũng từ ngày 23, nền nhiệt trên khu vực cũng sẽ tăng nhanh do mưa rông giảm đáng kể.
Dự báo gió mùa Tây Nam sẽ có xu hướng hoạt động yếu đi.
Nên trong 3 ngày tới mưa rông tại Tây Nguyên sẽ giảm dần.
Nhưng cục bộ vẫn có thể xuất hiện tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Nền nhiệt trên khu vực sẽ tăng nhẹ, giao động từ 21 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới mưa cũng có xu hướng giảm về lượng.
Nhưng người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Về nhiệt độ, do mưa giảm nên nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ, giao động từ 24 đến 34 độ.